Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội nghị hỗ trợ và thu hút doanh nghiệp, đầu tư và nông nghiệp tỉnh.
Từ năm 2013 đến nay, nhờ chính phủ ban hành nhiều cơ chế khuyến khích nên tỉnh Quảng Nam đã có nhiều bước chuyển biến trên lĩnh vực này.
Bước đầu đã thu hút được nhiều đơn vị lớn đầu tư về lĩnh vực nông nghiệp.
Tỉnh Quảng Nam hiện có khoảng 400 doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Trong lĩnh vực lâm nghiệp, dược liệu có 45 dự án, trong đó có 30 dự án đầu tư vào lâm nghiệp và 15 dự án đầu tư vào dược liệu và sâm Ngọc Linh.
Ngoài ra, ở lĩnh vực thủy sản, chăn nuôi, trồng trọt và chế biến sản phẩm nông nghiệp, hiện có 68 dự án đầu tư triển khai các thủ tục đăng ký đầu tư theo hướng ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất.
Trong thời gian tới, tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính, đơn giản hóa thủ tục và rút ngắn thời gian cũng như tạo thuận lợi cho doanh nghiệp đến đăng ký.
Đồng thời, tổ chức hỗ trợ xúc tiến đầu tư, rà soát điều chỉnh lại quy định hướng dẫn và quản lý hoạt động đầu tư nhằm giúp cho các doanh nghiệp rút ngắn thời gian chuẩn bị đầu tư.